Khách cùng với các quốc gia ASEAN khác cùng tỏa sáng mạnh mẽ hơn sau đại dịch Covid-19 thông qua ba phần trình diễn.
Trên các diễn đàn mạng xã hội, rất nhiều cư dân mạng đã hào hứng chia sẻ lại những hình ảnh đẹp của đêm khai mạc SEA Games 31 với đầy tự hào.
Lễ khai mạc SEA Games 31 có chủ đề Cùng tỏa sáng, Let's Style là khát vọng thể hiện nội lực trong sự tương đồng và khác biệt của văn hóa các nước Đông Nam Á.
Kêu gọi tình đoàn kết, chia sẻ để kiến tạo một cộng đồng bền vững trong bối cảnh thế giới đang đứng trước những biến động và thử thách lớn lao.
Rất nhiều cư dân mạng đã chia sẻ những dòng cảm xúc bởi sau gần 20 năm, họ mới lại chứng kiến một buổi lễ khai mạc SEA Games tại Việt Nam.
Ôi đẹp quá, nhớ 20 năm trước khi còn là học sinh, đếm ngược từng ngày đến SEA Games, Việt Nam giờ đã khác trước rất nhiều.
Rất ấn tượng, mong đại hội diễn ra thành công tốt đẹp.
Nhìn hình ảnh lá cờ được kéo lên, cảm xúc tự hào.
Về Việt Nam trong tôi lại trào dâng. Chúc kỳ đại hội SEA Games 31 thành công tốt đẹp.
Sau nghi thức thượng cờ Việt Nam, các màn biểu diễn nghệ thuật mang đậm bản sắc văn hóa Việt Nam đã chính thức khai mở.
Dưới sự chứng kiến của gần 20.000 khán giả cùng quan khách quốc tế và đại diện của 11 quốc gia dự SEA Games 31.
Trên sân khấu rộng 7.000 m2, kết hợp cùng hệ thống âm thanh, ánh sáng hiện đại.
Hàng nghìn nghệ sĩ, diễn viên của 14 đơn vị nghệ thuật thể thao đã tạo ra bức tranh liên hoàn.
Với những đường nét đặc trưng Việt Nam.
Ở đó có cây tre kiên cường, hoa sen dịu dàng, thuần khiết cùng áo dài và nón lá.
Rất nhiều khán giả đã bày tỏ sự ấn tượng với tiết mục mở màn giới thiệu về đất nước, con người Việt Nam.
Đẹp và hoành tráng thực sự, dù mới chỉ xem qua TV. Chúc mừng Việt Nam, hy vọng tốt đẹp trong suốt đại hội.
Quá hay, quá giỏi, quá tuyệt vời. Cảm ơn các nghệ sĩ đã giới thiệu những hình ảnh đẹp nhất về đất nước, con người Việt Nam tới bạn bè khu vực.
Tôi thấy rất đẹp, tính nghệ thuật cao, âm nhạc phù hợp, kỹ xảo tốt. Quá hoành tráng, quá đẹp.
Thật ấn tượng với hình ảnh người phụ nữ Việt Nam trong tà áo dài, chiếc nón lá xuất hiện lung linh huyền ảo.
Cộng đồng mạng cũng bày tỏ sự mãn nhãn khi được chiêm ngưỡng bức tranh Đông Hồ, nét văn hóa độc đáo của Việt Nam rực rỡ trên sân khấu.
Đêm khai mạc cũng giúp khán giả cảm nhận về những nét văn hóa đặc sắc của mỗi quốc gia Đông Nam Á qua các bức tranh được vẽ bằng ánh sáng.
Đây cũng là dịp để Việt Nam quảng bá hình ảnh tới bạn bè quốc tế sau 2 năm du lịch bị ảnh hưởng bởi Covid.
Ấn tượng màn bắn pháo hoa quá, xem mà cảm xúc hơi rưng rưng luôn, tự hào lắm Việt Nam đất nước tôi.
Nhìn hình ảnh đêm khai mạc hoành tráng, cảm thấy công tác chống dịch của Việt Nam đã làm rất tốt trong thời gian qua.
Hy vọng sự thành công của lễ khai mạc SEA Games 31 sẽ là điểm mở đầu cho một giai đoạn mới sau dịch bệnh để cùng nhau hợp tác, phát triển kinh tế trong toàn khu vực.
Chia sẻ.
Hình ảnh đại diện pháo hoa rực rỡ sắc màu, các cổ động viên, cư dân mạng cũng không quên gửi lời chúc tới các vận động viên Việt Nam và các đoàn thể thao nước bạn.
Chúc SEA Games 31 thành công rực rỡ, đúng với tinh thần chủ đề lễ khai mạc SEA Games 31 cùng tỏa sáng.
Chúc SEA Games 31 thành công tốt đẹp.
Chúc các quốc gia gặt hái được những thành quả tốt đẹp.
Chúc đoàn Việt Nam mang thật nhiều huy chương vàng về cho Việt Nam.
Tôi kỳ vọng đoàn thể thao Việt Nam sẽ có một kỳ đại hội thành công, đứng đầu bảng tổng sắp thành tích.
Chúng ta đã có một đêm khai mạc ấn tượng thể hiện được tinh thần văn hóa Việt Nam, giúp bạn bè trong khu vực hiểu hơn về đất nước con người Việt Nam.
Tất cả đều gửi lời chúc tốt đẹp tới các đoàn thể thao.
Còn bạn muốn chia sẻ điều gì đến các vận động viên đến đại hội? Hãy để lại bình luận trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân để cùng lan tỏa tinh thần thể.
hãy để lại bình luận trên fanpage của truyền hình công an nhân dân việt nam